Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội công bố bản luận tội và quan điểm xử lý 21 bị cáo trong vụ án Phan Văn Anh Vũ thâu tóm loạt dự án bất động sản và nhà đất công sản ở Đà Nẵng, gây thiệt hại cho nhà nước gần 22.000 tỷ đồng.
Chủ tịch Đà Nẵng Trần Văn Minh 25 đến 27 năm tù, Văn Hữu Chiến từ 18 đến 20 năm tù, Phan Văn Anh Vũ 25 đến 27 năm tù.
Trong bản luận tội, đại diện Viện Kiểm sát khẳng định đủ cơ sở xác định hành vi của bị cáo Trần Văn Minh về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Bị cáo Trần Văn Minh biết rõ, trong việc bán nhà công sản thuộc sở hữu nhà nước phải thực hiện các quy định của pháp luật nhưng đã có hành vi cố ý làm trái để cho các công ty của Phan Văn Anh Vũ được nhận 18 nhà đất công sản trái quy định, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 2.100 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát đề nghị bị cáo Trần Văn Minh 17 đến 18 năm tù vì tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, 8 đến 9 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai. Tổng mức đề nghị với bị cáo này là 25 đến 27 năm tù.
Văn Hữu Chiến bị đề nghị từ 13 đến 14 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, 5 đến 6 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai. Tổng mức bị cáo này bị đề nghị là 18 đến 20 năm tù.
Liên quan đến vụ án, Phan Văn Anh Vũ bị đề nghị 17 đến 18 năm tù với tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, 8 đến 9 năm tù tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, tổng mức án đề nghị là 25 đến 27 năm tù.
Tám bị cáo còn lại, người bị đề nghị thấp nhất là 2 đến 3 năm tù.